Tại thành phố Hải Phòng, Đảng bộ công ty xi măng Vicem Hải Phòng đã long trọng tổ chức kỷ niệm 90 năm.
Ngày thành lập tri bộ Đảng đầu tiên, ngày 15 tháng 8 năm 1929, ngày 15 tháng 8 năm 2019.
Đây là một trong những tri bộ đảng đầu tiên của Hải Phòng và miền Bắc lúc bấy giờ.
Đánh dấu bước ngoặt quan trọng đối với phong trào đấu tranh của giai cấp công nhân.
Thợ thuyền nhà máy chống giới chủ Pháp, chuyển phong trào đấu tranh từ tự phát sang tự giác.
Mươi năm qua, phát huy truyền thống đoàn kết, kiên cường, sáng tạo, Đảng bộ công ty xi măng Vinsen Hải Phòng.
Luôn giữ vai trò hạt nhân lãnh đạo toàn diện, không ngừng đổi mới phương thức lãnh đạo.
Xây dựng Đảng bộ vững mạnh toàn diện, đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đẩy mạnh cổ phần hóa, tái cấu trúc doanh nghiệp theo lộ trình được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Bên cạnh đẩy mạnh sản xuất kinh doanh, chăm lo đời sống vật chất, tinh thần cho cán bộ, công nhân viên.
Công ty xi măng Vicem Hải Phòng còn tích cực tham gia công tác an sinh xã hội, phụng dưỡng bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Xây dựng nhà tình nghĩa cho những người có công, xóa đói giảm nghèo, ủng hộ đồng bào các vùng bị thiên tai.
Với kinh phí hơn 3 tỷ đồng một năm.